Tỉnh ủy Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt, triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tham dự hội nghị, các đại biểu được nghe phổ biến, quán triệt những nội dung cơ bản, điểm mới của chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Hồ Chí Minh.
Theo đó, các cấp ủy Đảng, chính quyền, tổ chức quần chúng, mỗi tập thể cá nhân cụ thể hóa hành động thiết thực trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hội nghị còn quán triệt triển khai kết luận số 05 của Ban Bí thư về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 48 của Bộ Chính trị khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Khai nghị quyết số 04 và nghị quyết số 05 của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh đến năm 2020, định hướng đến năm 2025.
Cũng tại hội nghị, tỉnh Thanh Hóa triển khai kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ lần đầu tiên về thăm Thanh Hóa.